Để kiểm soát phòng chống hiệu quả dịch bệnh lây lan, lực lượng chức năng tại các chốt kiểm dịch trên các tuyến giao thông huyết mạch tại địa bàn Hà Tĩnh.
Luôn túc trực 24 trên 24 tại chốt.
Là địa phương có vị trí địa lý đặc thù, lượng hàng hóa lưu thông từ Nam ra Bắc di chuyển qua địa bàn Hà Tĩnh luôn ở mật độ cao.
Vì thế, việc tạo điều kiện thuận lợi với các cách làm linh động, vừa đảm bảo an toàn chống dịch, vừa rút ngắn thời gian kiểm tra.
Không gây ủn ứ phương tiện giao thông hàng hóa đã khiến tuyến giao thông huyết mạch qua địa bàn tỉnh luôn giữ vững được tốc độ lưu thông.
Tạo điều kiện tốt cho phát triển kinh tế xã hội của vùng.
Thưa quý vị, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được xác định là một trong 6 cơ sở dữ liệu quốc gia lớn kết nối.
Liên thông với nhau và là tài nguyên quốc gia phục vụ tiến trình xây dựng chính phủ số, xã hội số.
Trong đó cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là cốt lõi, nền tảng.
Tại buổi làm việc với Bộ Công an, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh việc sử dụng tài nguyên dữ liệu một cách thiết thực, hiệu quả.
Dữ liệu là tài nguyên nhưng khác với tài nguyên truyền thống, tài nguyên dữ liệu càng được khai thác sử dụng nhiều thì không bị mất đi mà ngược lại càng tạo ra giá trị.
Việc kết nối khai thác sử dụng từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư không chỉ trong các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Mà hiện nay đã kịp thời đáp ứng các yêu cầu cấp bách trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Để có những phân tích cụ thể hơn xoay quanh nội dung này, Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Hải Tùng.
Viện trưởng Viện Công nghệ Thông tin và Truyền thông, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Xin chào ông, cảm ơn ông đã đến với trường quay của ANTV.
Thưa ông, hiện nay thì Bộ Công an triển khai hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì sẽ đáp ứng được những yêu cầu gì trong bối cảnh hiện nay?
Như chúng ta cũng đã biết thì cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là một trong sáu cơ sở dữ liệu quốc gia.
Mà chính phủ sẽ xây dựng để là tạo ra cái nền tảng cho chính phủ điện tử cũng như là chính phủ số tại Việt Nam.
Thế thì với vai trò là một trong những cơ sở dữ liệu gốc thì cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư khi đưa vào hoạt động.
Sẽ góp phần làm đơn giản hóa các thủ tục hành chính, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Và đặc biệt đối với chúng tôi, những người làm về công nghệ.
Thì thấy rằng là nếu cơ sở dữ liệu này được liên thông, được chia sẻ và được kết hợp cùng với cả các cơ sở dữ liệu khác.
Của các tổ chức, của các thậm chí của cả các doanh nghiệp.
Thì sẽ góp phần tạo một cái tiền đề rất quan trọng cho cái tiến trình chuyển đổi số ở Việt Nam.
Với cái việc mà vận hành hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì.
Theo ông, người dân và doanh nghiệp sẽ được hưởng lợi như thế nào khi thực hiện các thủ tục hành chính?
Thì như chúng ta đã biết thì cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cùng với cả thẻ căn cước công dân gắn chip là hai cái quan trọng trong cái hệ thống quốc gia, cơ sở quốc gia về dân cư.
Với những trường dữ liệu hết sức cơ bản ở trên cái cơ sở dữ liệu dân cư.
Thì cũng đã khi mà đưa vào sử dụng thì cũng đã đem lại rất nhiều cái lợi ích cho người dân.
Trong việc là tinh giảm các thủ tục hành chính và giảm các giấy tờ công dân.
Và qua đó thì giảm cái chi phí của xã hội cho việc là thực hiện các thủ tục hành chính.
Nhưng mà chúng tôi muốn nhìn thêm một góc độ khác nữa.
Là nếu cái dữ liệu này mà được liên thông, được chia sẻ.
Và đặc biệt là được tích hợp và gắn vào các mô hình dự báo.
Các mô hình về thống kê dự báo để đưa ra các chính sách.
Hoạch định các chính sách phát triển kinh tế xã hội cũng như đảm bảo an sinh xã hội.
Thì cái đó là những cái mà sẽ là những cái gọi là lợi ích rất là rõ rệt của cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Còn đối với doanh nghiệp thì việc mà được tiếp cận.
Với cả các cơ sở dữ liệu gốc này thì sẽ góp phần để họ nâng cao hiệu quả hoạt động.
Chúng ta có thể lấy một cái ví dụ cũng rất là rõ rệt.
Chính là các cái dịch vụ về định danh khách hàng điện tử eKYC.
Mà tới đây thì chắc chắn là các cái ngân hàng và tổ chức tài chính sẽ ứng dụng rất là nhiều.
Ngoài ra thì chắc là một viễn cảnh không xa.
Thì chúng ta có thể sử dụng chính cái thẻ căn cước công dân với chữ ký số trên đó.
Để người dân có thể thực hiện các cái giao dịch hành chính và ký số từ xa và có.
Cái gọi là hiệu lực tương đương và chữ ký thông thường.
Và như vậy chắc chắn đó là một nền tảng của một chính phủ số hiện đại.
trong tiến trình chuyển đổi số Việt Nam.
Rõ ràng là càng khai thác tài nguyên dữ liệu thì lại càng tạo ra giá trị.
Trong việc kết nối khai thác và sử dụng dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và mới đây thì trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Công an đã xây dựng 3 phân hệ để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Qua quan sát thì ông có đánh giá như thế nào?
Cái việc mà cho chúng tôi đánh giá thì rõ ràng là việc chúng ta thần tốc.
Xây dựng được cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là một cái chiến công rất lớn của lực lượng công an.
Nhưng mà sau khi hình thành nên cơ sở dữ liệu này.
Thì việc mà chúng ta khai thác làm sao để chứng minh được cái tính hiệu quả.
Của đầu tư của nhà nước cho các hệ thống cơ sở dữ liệu gốc này thì cũng rất quan trọng.
Và tôi rất mừng là trong bối cảnh dịch bệnh này thì bên Bộ Công an.
Cũng đã triển khai xây dựng các ứng dụng dựa trên cái nền tảng gốc của.
Cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư như là các cái khai báo di chuyển nội địa.
Khai báo y tế rồi thì quản lý các trường hợp F0 hoặc là các vấn đề về an sinh xã hội.
Thì tôi nghĩ đó đã chứng minh một điều là cái sự hiệu quả của đầu tư.
Và qua đó dần dần trong cộng đồng và xã hội nhận thức được rõ hơn.
Tầm quan trọng của một trong những cơ sở dữ liệu gốc quan trọng nhất này.
Thời gian gần đây thì cũng đã có một số những ý kiến trái chiều.
Xung quanh việc là chúng ta có khá nhiều cái app hay gọi là ứng dụng về khai báo y tế.
Mới đây thì chính phủ, Thủ tướng đã đề nghị là thống nhất.
Và chỉ có duy nhất một app thôi để phục vụ cho việc phòng chống dịch.
Theo ông thì điều này đặt ra những yêu cầu gì?
Thực ra thì chúng tôi nhìn ở góc độ nó hơi khác một chút.
Thì chúng tôi quan sát thì trên thế giới nó cũng có những cái câu chuyện là cũng có nhiều app.
Nhưng mà rõ ràng cái câu chuyện quan trọng nhất bây giờ chính là.
Chung một nguồn cơ sở dữ liệu.
Và chúng tôi cũng thấy.
Chỉ đạo của Thủ tướng là xây dựng các app này trên một cái nguồn dữ liệu thống nhất.
Chính là cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư là một cái định hướng rất là xác đáng.
Tại vì sao?
Tại vì trong bối cảnh dịch bệnh thì người dân cần có một cái hệ thống cơ sở dữ liệu.
Tin cậy, xác thực, không thể bị giả mạo.
Và đảm bảo cả những yếu tố về an toàn thông tin.
Kèm theo là việc cập nhật hết sức là nhanh chóng và kịp thời.
Tránh trường hợp là chúng ta cũng đã tiêm vaccine cũng tương đối lâu rồi.
Nhưng mà cũng chưa có được cái cơ sở dữ liệu thống nhất.
Để người dân có thể sử dụng trong các cái việc tới đây trong bối cảnh bình thường mới.
Thế thì cái quan trọng nhất bây giờ là phải nhanh chóng xây dựng được các quy định.
Để đưa ra hướng tới việc là có một cơ sở dữ liệu thống nhất.
Dựa trên nền cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và phải tính tới cả yếu tố an toàn bảo mật thông tin.
Và đặc biệt là bảo đảm được cái an toàn thông tin cá nhân của người dùng.
Thì chúng tôi nghĩ đầu tiên là vấn đề về dữ liệu.
Cái thứ hai là.
Bây giờ chúng ta phải hiểu xem là cái app trên điện thoại di động.
Và kể cả dữ liệu kèm theo nữa.
Thì mục đích là để làm gì?
Thế thì có hai mục đích chính bây giờ.
Cả trên thế giới như Việt Nam là dùng để truy vết.
Và cái thứ hai là dùng để khai báo y tế.
Trong đó bao gồm cả câu chuyện là khai báo vấn đề về vaccine.
Đã được tiêm chủng chưa, đã được xét nghiệm chưa.
Và thời gian xét nghiệm còn hiệu lực không.
Và có phải là F0 đã bình phục chưa.
Để tạo ra một cái được gọi là thẻ xanh.
hay tới đây trên thế giới

Chí gọi là hộ chiếu vaccine.
Thế thì ngay kể ở Singapore là một đất nước cũng.
Cũng khá rất là phát triển.
Thì họ cũng tính tới cái trường hợp là.
Không phải người dân nào cũng có điện thoại di động thông minh.
Thế nên là họ đã phải tính tới câu chuyện là.
Tạo ra các thẻ token.
Là cái thẻ thông minh.
Để người dân mà khi không có điện thoại di động.
Thì vẫn có thể được sử dụng các cái.
Cái tính năng của hệ thống.
Thế thì ở Việt Nam chúng ta thì.
Chúng ta đã có thẻ căn cước công dân.
Là một cái thẻ mà chúng tôi đánh giá là rất là hiện đại.
Trên đấy có sẵn đủ cả mã QR.
Rồi mã MRZ.
Rồi các trường thông tin.
Và các cái thông tin sinh trắc học lưu trữ.
Ở trong cả cái thẻ nữa.
Thế thì chúng ta nên coi.
Cái thẻ căn cước công dân được gắn chip.
Chính là cái thẻ.
Thẻ xanh vaccine mà bắt buộc.
Tại vì ai ra đường.
Thì cũng phải mang cái thẻ căn cước công dân.
Thế thì thậm chí là những người.
Mà có thể là trẻ em chưa có thẻ.
Thì có thể được tích hợp cùng với cả thông tin của bố mẹ.
Hoặc là bây giờ trong trường hợp là vẫn có một số người.
Dùng cái chứng minh thư cũ.
Thì chúng ta vẫn có thể dùng cái số chứng minh thư đó.
Để chúng ta có thể truy cập vào.
Cái chính ở đây vẫn là dữ liệu gốc, dữ liệu chung.
Dữ liệu chung đã được cập nhật.
Với cả dữ liệu y tế.
Chính là cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thế từ cái phân tích đó tôi thấy rằng là.
Chúng ta tranh cãi về câu chuyện.
Là chung một app.
Nhưng mà thực ra vấn đề chính là gì?
Chung dữ liệu và dùng cái thẻ xanh đấy.
Như thế nào.
Và phải tính tới yếu tố là không phải ai trong đất.
Chúng ta cũng đều có điện thoại di động thông minh.
Vâng, việc kết hợp.
Giữa cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với cái ứng dụng khai báo.
Covid 19 để thống nhất là rất là quan trọng đúng không ạ?
Vậy theo ông thì cái việc.
Tận dụng nguồn dữ liệu.
Trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sẽ mang lại những cái ý nghĩa.
Rõ rệt như thế nào trong công tác phòng chống dịch covid 19?
Như tôi vừa nói vừa rồi.
Thì cái thẻ căn cước công dân.
Cùng kèm với cả cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Là một cái gọi là giấy thông hành.
Trong giai đoạn bình thường mới.
Tới đây rất hiệu quả.
Thay vì việc là làm cái app, đúng không?
Và cái việc mà.
Sử dụng cái này còn có ý nghĩa rất quan trọng.
Đối với cả quản lý nhà nước.
Trong các chính sách về phòng chống dịch bệnh.
Vì nếu mà chúng ta tích hợp.
Cái dữ liệu về y tế.
Người dân mà lại kèm với cả cái bản đồ số.
của cơ sở dân cư.
Thì ngay lập tức là quản lý nhà nước.
Có thể biết được cái tình hình.
Liên quan đến cái thậm chí là tiêm vaccine.
Hình phân bố.
Cái ca F0.
các cái kf f một
Để từ đó có thể xây dựng được các cái vùng xanh.
Vùng cam, vùng vàng.
Gần như là phản ánh theo thời gian thực.
Và tôi nghĩ rằng cái đó nó rất quan trọng.
Trong cái giai đoạn.
Gọi là bình thường mới tới đây.
Khi mà các chính sách của chúng ta.
Rất linh hoạt, phải bám theo.
Cái sự thay đổi nhanh chóng.
Của cái việc phủ vaccine.
Cũng như là cái tình hình diễn biến dịch bệnh.
Tại từng cái địa phương.
Và có thể thậm chí xuống đến từng đơn vị hành.

Là phường xã.
Và sẽ có các chính sách phù hợp.
Để đến cuối cùng thì chúng ta vẫn phải khôi phục lại.
các cái hoạt động bình thường.
Để cho kinh tế xã hội không bị ảnh hưởng.
Chương trình An ninh toàn cảnh.
Tiếp tục với các nội dung khác sau ít phút.